Thưa quý vị, đúng 10 giờ sáng nay theo giờ Moscow, tức 2 giờ chiều nay theo giờ Việt Nam.
Lễ duyệt binh kỷ niệm 79 năm ngày chiến thắng phát xít trong chiến tranh vệ quốc vĩ đại đã diễn ra.
Tại quảng trường đỏ thủ đô Moscow của Nga, Tổng thống Nga Vladimir Putin cùng nhiều nhà lãnh đạo nước ngoài tham dự sự kiện.
Buổi lễ năm nay có sự tham gia của hơn 9.000 binh sĩ, 75 đơn vị thiết bị và vũ khí quân sự.
Trong đó có lực lượng hàng không vũ trụ Nga. Đội hình duyệt binh được dẫn đầu bởi xe tăng T-34.
Mang tính biểu tượng, con ngựa thồ của Hồng quân Nga trong suốt Thế chiến thứ hai.
Ngoài ra còn có tên lửa đạn đạo Iskander-M, hệ thống phòng không S-400 và tên lửa đạn đạo xuyên lục địa Yars.
Phát biểu tại sự kiện, Tổng thống Nga Vladimir Putin khẳng định nước Nga tưởng nhớ và vinh danh.
Tất cả những người đã chiến đấu trong chiến tranh vệ quốc vĩ đại, cũng như cuộc chiến chống chủ nghĩa phát xít mới.
Ông khẳng định Liên bang Nga sẽ làm tất cả để không xảy ra đụng độ trên thế giới.
Song không cho phép bất cứ ai đe dọa Nga.
Lễ duyệt binh kỷ niệm 79 năm ngày chiến thắng phát xít diễn ra 2 ngày sau khi ông Putin.
Nhậm chức Tổng thống Nga nhiệm kỳ 5 được coi là cơ hội để ông củng cố hình ảnh.
Cũng như nâng cao tinh thần yêu nước của người Nga trong bối cảnh chiến sự với Ukraine kéo dài.
Các hoạt động duyệt binh và diễu binh cũng diễn ra tại 7 thành phố anh hùng và 18 thành phố.
Có trụ sở của các quân khu, hạm đội và quân đội vũ trang tổng hợp.